Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện bắt giữ một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức đưa người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại khu vực tỉnh lộ 156 thuộc xã Bản Vược, huyện Bát Sát, lực lượng chức năng phát hiện 4 xe mô tô có dấu hiệu.
Chở người Trung Quốc nhập cảnh trái phép nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên ba xe trong số đó đã quay đầu bỏ chạy, xe còn lại do Nguyễn Hoàng Minh Đức điều khiển chở Cao Hoàng Vũ.
Đã được đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Đức và Vũ khai nhận cùng Hoàng Bá Được, Trần Nguyên Hưng, Lý Văn Mong, Đỗ Văn Tiệp tới khu vực biên giới.
Thuộc địa phận xã A Mú Xung, huyện Bát Sát để đón hai người Trung Quốc.
Các đối tượng đã bơi qua sông Hồng rồi dùng phao bằng xe mô tô để đưa Đoàn Sĩ Phi, chú tỉnh Phúc Kiến.
Và Chu Lâm, chú tỉnh Giang Tô, Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó các đối tượng dùng xe mô tô để đưa hai người này đến giao cho Vũ Văn Lăng, sinh năm 1979, trở đi Hà Nội.
Sáu đối tượng còn lại sau đó đã tới đầu thú tại công an huyện Bát Sát.